Vào chiều tối ngày hôm nay, Bộ Y tế công bố thêm 9 ca mắc mới COVID-19.
Trong số này có 4 trường hợp được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Ba trường hợp có thời gian sống trong cộng đồng và hai trường hợp liên quan đến bệnh viện Bạch Mai.
Hiện cả 9 trường hợp trên đều được cách ly, điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở Đông Anh.
Trong tình trạng sức khỏe ổn định.
Như vậy là tính đến thời điểm này, Việt Nam đã ghi nhận 188 ca mắc COVID-19.
Trong đó có 25 trường hợp đã khỏi bệnh và ra viện.
Các bệnh nhân còn lại hiện đang được cách ly, điều trị tại các cơ sở y tế trong cả nước.
Gần 3 tháng qua cùng cả nước, năm thành phố đã làm nhiều việc triển khai phòng chống dịch covid 19.
Đặc biệt sau 2 ngày thực hiện chỉ thị 15 của Thủ tướng về việc không tụ tập đông người.
Đóng cửa các cơ sở kinh doanh không cần thiết để chống dịch covid mười chín.
Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh đã làm kiên quyết, đạt kết quả bước đầu quan trọng.
Lúc này tình hình thế giới đã có hàng vạn người bị nhiễm COVID-19, số tử vong tăng từng ngày.
Tuy nhiên, tất cả bệnh nhân nặng dương tính với COVID-19 đã vào bệnh viện chúng ta đều chữa khỏi.
Thủ tướng khẳng định đến sáng nay, 4 bệnh nhân nặng nhất đã tốt hơn trước, chưa có người tử vong.
Những thông tin sai trái về vấn đề này cần phải được bác bỏ và xử lý nghiêm.
Báo cáo tại cuộc họp, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung cho biết.
Trên địa bàn thành phố cho đến nay, tiềm ẩn nguy cơ từ ổ dịch lớn nhất và phức tạp nhất là bệnh viện Bạch Mai.
Báo cáo đồng chí Thủ tướng là.
Bệnh viện Bạch Mai là có đầy đủ yếu tố của một ổ dịch có diễn biến hết sức phức tạp.
Có rất nhiều bệnh nhân nặng, rất nhiều bệnh nhân nặng, bệnh nhân nền đang điều trị tại đây.
Hàng ngày vẫn có từ 5 đến 7 nghìn người vào đây khám chữa bệnh.
Nhưng mà chúng tôi đáng lo ngại nhất về cái nguy cơ đó là sau ngày 20 thì bệnh viện Bạch Mai đã chuyển 5.113 trường hợp về khắp các tỉnh.
Trong đó Hà Nội có 1.592 trường hợp.
Tại cuộc họp thành phố Hà Nội.
Cũng cho biết trong tối ngày 28 tháng 3, Hà Nội đã đưa 631 trường hợp là người nhà của bệnh nhân tại Bệnh viện Bạch Mai lên trường đại học FPT tổ chức cách ly an toàn.
Thành phố đang phối hợp chặt chẽ với công ty Trường Sinh để có thể xác định được nơi cư trú của hơn 90 trường hợp nhân viên công ty.
Thành phố đề xuất Chính phủ, Ban chỉ đạo Trung ương giúp đỡ Hà Nội được cung cấp 15 đến 20 nghìn mẫu xét nghiệm nhanh.
Để Hà Nội triển khai xét nghiệm nhanh với các bệnh nhân chạy thận, bệnh nhân HIV, người hiến máu nói trên liên quan đến.
Hà Nội cũng đề xuất cho phép Hà Nội công bố ca dương tính để thuận lợi cho cơ sở ra quyết định cách ly cho các trường hợp F1, F2.
Người dân sẽ vui vẻ thực hiện ngay, tránh tình trạng bộ chưa công bố, người dân chưa hợp tác như hiện nay.
Thưa quý vị, Sở Y tế tỉnh Tây Ninh phát đi thông báo khẩn truy tìm nam thanh niên trốn khỏi khu cách ly tập trung ở.

Tuổi, ngụ xã Trung Bình, huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng.
Vũ trốn khỏi khu cách ly vào dạng sáng ngày 29 tháng 3 sau khoảng 10 ngày ở tại đây.
Đáng chú ý, Vũ chưa được xét nghiệm SARS-CoV-2.
Ngay sau đó, Sở Y tế tỉnh Tây Ninh đã ra thông báo khẩn gửi Sở Y tế tỉnh Sóc Trăng và Ủy ban Nhân dân huyện, thị xã, thành phố trực thuộc tỉnh Tây Ninh.
Đồng thời kêu gọi gia đình vận động Vũ ra khai báo tại cơ sở y tế gần nhất để được cách ly tập trung theo quy định, cũng như phối hợp với cơ quan chức năng tìm Vũ ngoài cộng đồng.
Trước đó ngày 19 tháng 3, Vũ nhập cảnh từ Campuchia về Việt Nam qua cửa khẩu quốc tế Mộc Bài, Tây Ninh.
Sau đó, Vũ đã được cơ quan chức năng địa phương đưa vào khu cách ly tập trung tại xã Lợi Thuận, huyện Bến Cầu đúng theo quy định.
Bản tin sẽ tiếp tục với những tin tức về an ninh trật tự.